Tại Hà Nội, Đại sứ quán Israel tại Việt Nam đã tổ chức Ngày hội Thiếu nhi năm 2019 nhân tháng hành động vì trẻ em.
Đây là lần đầu tiên tại Việt Nam Ngày hội Thiếu nhi Việt Nam Israel được tổ chức với chủ đề Văn hóa Israel và Việt Nam.
Với nỗ lực và mong muốn giúp đỡ phát triển trẻ em thông qua các hoạt động ủng hộ vật chất, đào tạo các em có hoàn cảnh khó khăn.
Giúp ứng dụng các phương pháp giáo dục hiện đại cũng như giới thiệu và giao lưu văn hóa.
Ngày hội thiếu nhi năm 2019 củng cố cầu nối văn hóa vững bền hơn giữa người dân Việt Nam và Israel nói chung.
Cũng như trẻ em Việt Nam và Israel nói riêng.
Các trò chơi thủ công dân gian của Việt Nam và Israel cùng hoạt động vẽ tranh, đọc sách thiếu nhi Israel đã giúp trẻ em Việt Nam Israel tới gần với văn hóa của nhau hơn.
Bên cạnh đó, chương trình cũng giúp các bạn nhỏ và phụ huynh trải nghiệm không gian sáng tạo của STEM.
Cách giáo dục tổng hợp nổi tiếng thế giới, trong đó có Israel.
Thông qua robot điều khiển, các trò chơi lắp ráp nhà thông minh được.
Em thành những nhà sáng chế, biến ý tưởng thành hiện thực qua thiết bị hiện đại.
Ngày hội thu hút sự tham gia đông đảo của các thành viên làng trẻ em SOS.
Trung tâm Giáo dục và Hỗ trợ Trẻ em bị thiệt thòi Thái Nguyên.
Cùng các bạn nhỏ Israel và các bạn nhỏ ở thủ đô Hà Nội.